Theo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, có 9 nội dung cơ bản sẽ được xem xét sửa đổi trong dự thảo Bộ Luật Lao động sửa đổi lần này nhằm cải cách bộ máy quản lý nhà nước về lao động theo hướng xây dựng và phát triển thị trường lao động, giảm thiểu tranh chấp lao động và hỗ trợ xây dựng quan hệ lao động hài hòa tại doanh nghiệp.
Chín nội dung cơ bản sẽ được xem xét sửa đổi trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi, bao gồm tiền lương, tuổi nghỉ hưu, tăng thời gian làm thêm, hợp đồng lao động, trình tự thủ tục khiếu nại về lao động, tổ chức đại diện của người lao động tại cơ sở, thương lượng tập thể, tranh chấp lao động và đình công.

trên ủy ban các vấn đề xã hội của quốc hội cần có quy định rõ ràng hơn để dễ dàng áp dụng